Nhà nước gây thất thoát lãng phí. Vào tối ngày 29 tháng 12, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại nhà riêng của ông Chiến.
Để tống đạt quyết định khởi tố bị can, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở.
Liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, vụ án khởi tố từ tháng 6 năm 2000.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố 9 bị can.
Sai phạm của các bị can trên diễn ra trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phê duyệt tiền sử dụng đất.
Nộp ngân sách nhà nước của công ty Sông Mã, nay là công ty cổ phần Sông Mã, tại dự án Hạc Thành Tower.
Với hành vi chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Hoài Phi, chú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Vào tháng 5 năm 2021, Phi đã thế chấp một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của mình.
Nhằm vay mượn 5 tỷ đồng của một người. Sau đó Phi.
Tiếp tục lừa một người chuyển nhượng cho mình hơn 3 hectare đất để làm thủ tục tách thửa.
Bên cạnh đó, Phi đã tự nhận bản thân làm thêm nghề đáo hạn ngân hàng.
Và có quen biết với nhiều người làm trong ngân hàng nên có thể trích hoa hồng cho người thân.
Tin tưởng Phi, một người khác đã cho Phi vay hơn 2 tỷ đồng.
Và cũng với phương thức trên, đối tượng Phi cũng đã lừa đảo chiếm đoạt thêm 36 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phú có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
mục đích để bán cho người nghiện tại một nhà nghỉ ở phường Long Bình Tân.
Thu giữ ba bánh heroin, một gói ma túy tổng hợp với tổng trọng lượng là 2 kg.
Một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết ngay trong đêm 29 và rạng sáng ngày 30 tháng 12.
Là ngày nghỉ lễ đầu tiên của dịp Tết Dương lịch.
Các tổ công tác xử lý nồng độ cồn, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép của đơn vị.
Và các lực lượng chức năng đã tổ chức ứng trực trên các tuyến phố trọng điểm.
Giữ vững an ninh trật tự, toàn thành phố đã không xảy ra trọng án và đua xe trái phép.
Ghi nhận tại nhiều tuyến đường ở Hà Nội, giao thông thông thoáng, không xảy ra ùn tắc.
Tại các cửa ngõ của thành phố, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các chốt trực.
Điều tiết phân luồng từ xa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, dù hôm nay mới bắt đầu kỳ nghỉ lễ.
Nhưng từ sáng ngày 29 tháng 12, nhiều người dân đã rời thành phố từ sớm.
Tại các bến xe, ga Sài Gòn và sân bay Tân Sơn Nhất đã tấp nập người đi lại.
Vào sáng ngày hôm nay, giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh cũng thông thoáng.
Và người dân được nghỉ lễ trong thuận lợi an toàn. Trong phần.
Bản tin nhanh 9 giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm
Tại khu phố 1, thị trấn Ngọc Lạc, huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 322 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.